Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân vào ngày hôm qua cho biết nước này bày tỏ quan ngại.
Trước quyết định của Nhật Bản gia tăng đáng kể chi tiêu quốc phòng trong tài khóa tới.
Ông Uông Văn Bân cho rằng Tokyo đang thổi phồng căng thẳng khu vực và điều này vô cùng nguy hiểm.
Trả lời họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho hay động thái trên buộc các nước láng giềng.
Nhật Bản và thế giới băn khoăn liệu chính quyền Tokyo có thể duy trì cam kết với mục tiêu phát triển hòa bình hay không.
Ngân sách quốc phòng của Nhật Bản sẽ tiếp tục tăng do chính phủ quyết định nâng mức chi tiêu quốc phòng lên 2% GDP.
Muộn nhất vào năm 2027, tương đương khoảng 11.000 tỷ yên mỗi năm.